các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố HCDC nói tại họp báo về công tác phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh chiều 19 tháng 5 rằng dịch sốt xuất huyết tại thành phố Hồ Chí Minh đang rất đáng báo động.
Đây không phải là lần đầu tiên trong một tháng qua Thành phố Hồ Chí Minh cảnh báo về dịch sốt xuất huyết năm nay diễn biến phức tạp.
Từ cuối tháng 4, HCDC đã cảnh báo sốt xuất huyết vào mùa và nguy cơ bùng phát theo sau COVID-19.
Cụ thể, hiện thành phố ghi nhận 8.248 ca sốt xuất huyết, trong đó 175 ca nặng, 6 ca tử vong.
Cùng kỳ năm 2021, số ca tử vong do sốt xuất huyết tại thành phố là 2, cả năm có 9 ca mất.
Một tháng trước, số ca sốt xuất huyết tại tp hcm khoảng 4.500 với 109 ca nặng, 2 ca tử vong do phát hiện và nhập viện trễ.
Cuối tháng 4, Bộ Y tế cảnh báo số ca mắc sốt xuất huyết có thể tăng trong thời gian tới do bắt đầu vào mùa dịch.
Ở Bình Dương, hơn 2.200 ca sốt xuất huyết kể từ đầu năm, trong đó 5 trường hợp tử vong.
Tại Đồng Nai, số ca mắc trong tháng 4 là 524, tăng hơn 150 ca so với tháng trước.
Các tỉnh khu vực Tây Nam Bộ cũng ghi nhận số ca tăng cao như thành phố Long Xuyên, An Giang.
Bốn tháng đầu năm gần 200 ca, tăng gần 3 lần cùng kỳ năm ngoái.
Ông Tâm cho biết, trước tình hình trên, ngành y tế tp hcm thường xuyên kiểm tra giám sát các địa bàn trọng điểm.
Các điểm nguy cơ.
Giám sát ổ dịch và việc xử lý dịch của các địa phương.
Hcdc cũng tổ chức tập huấn cách xử lý ngăn ngừa dịch cho nhân viên y tế các quận, huyện, phường, xã.
Tác nhân gây sốt xuất huyết là virus dengue, bệnh không lây trực tiếp từ người qua người, muỗi vằn là trung gian truyền bệnh.
Sốt xuất huyết nguy hiểm ở chỗ chưa có vaccine phòng ngừa hay thuốc đặc trị.
Bệnh dễ dẫn đến tử vong khi cơ thể chảy máu gây sốc.
Trước đây, phần lớn chúng ta đều cho rằng sốt xuất huyết dengue là bệnh của trẻ nhỏ.
Bởi hơn 90% các trường hợp mắc sốt xuất huyết xảy ra ở trẻ dưới 15 tuổi.
Tuy nhiên, những năm gần đây ở Việt Nam, tình hình sốt xuất huyết dengue đang diễn biến ngày một phức tạp ở cả trẻ nhỏ lẫn người lớn.
Ở lứa tuổi nào cũng vậy, sốt xuất huyết dengue thường trải qua ba giai đoạn.
Giai đoạn đầu tiên, giai đoạn 1, các triệu chứng bệnh thường rất khó phân biệt với các loại sốt virus thông thường.
Thường biểu hiện sốt cao, đột ngột 39 40 độ C trong một hoặc 2 ngày đầu.
Sau đó bệnh chuyển sang giai đoạn 2, tức từ ngày thứ ba cho đến ngày thứ bảy kể từ khi bị sốt.
Các triệu chứng nặng của bệnh bắt đầu được nhận thấy như xuất huyết dưới da.
Ở mặt trước hai cẳng chân, mặt trong của cánh tay, bụng, đùi, chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Thậm chí xuất huyết nội tạng, đái máu hoặc rong kinh, kinh nguyệt kéo dài ở phụ nữ.
Sau đó bệnh chuyển sang giai đoạn 3, đó là giai đoạn hồi phục.
Người bệnh hết sốt và thể trạng bắt đầu tốt dần lên.
Có cảm giác thèm ăn, huyết động bắt đầu ổn định và người bệnh đi tiểu nhiều.
Các xét nghiệm tiểu cầu tăng dần lên và trở về trạng thái bình thường.
Tuy vậy, những bệnh nhân nặng từ giai đoạn này sẽ xuất hiện biến chứng diễn biến rất khó lường.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 vẫn chưa hoàn toàn biến mất.
thì dịch sốt xuất huyết lại đang hoành hành tại thành phố Hồ Chí Minh do mùa mưa năm nay tới sớm.
Tạo điều kiện cho dịch bệnh phát triển và dễ lây lan.
Có những trường hợp thậm chí mắc kép cả hai loại dịch bệnh này, khiến việc điều trị càng thêm khó khăn.
Bệnh nhân khi đồng nhiễm cả COVID-19 lẫn sốt xuất huyết sẽ gặp nhiều biến chứng nặng và có nguy cơ tử vong.
Tuần trước, một bé gái 6 tuổi nhập bệnh viện Nhi đồng thành phố trong tình trạng sốt cao ngày thứ tư.
Trên da lấm chấm nốt xuất huyết, mệt lả, tụt huyết áp.
Kết quả các xét nghiệm cho thấy trẻ dương tính cùng lúc COVID-19 và sốt xuất huyết.
Diễn tiến bệnh sốt xuất huyết nghiêm trọng hơn, trẻ đã vào sốc, men gan cao, tiểu cầu giảm.
Các bác sĩ nhanh chóng áp dụng phác đồ điều trị sốc sốt xuất huyết của Bộ Y tế.
Truyền dịch đại phân tử, truyền máu, hỗ trợ chức năng gan.
Sau một tuần điều trị tích cực, trẻ dần ổn định, hồi phục sức khỏe.
Bệnh viện cũng đang điều trị một bé gái 11 tuổi bị nhiễm kép hội chứng viêm đa hệ thống.
Biến chứng sau khỏi Covid-19 và sốt xuất huyết.
Trẻ mắc covid 19 và đã âm tính 8 tuần trước đó.
Trẻ nhập viện vì sốt cao, mắt, da, lòng bàn chân, bàn tay đỏ ẩn, nổi hạch cổ.
Các xét nghiệm cho thấy trẻ dương tính với virus dengue gây sốt xuất huyết.
Máu cô đặc, tiểu cầu giảm, phản ứng viêm rất cao được xác định do hội chứng viêm đa hệ thống.
MISC. Trong đó, sốt xuất huyết mức độ nhẹ nên được ưu tiên điều trị MISC.
Trẻ đáp ứng điều trị đang tiến triển tốt.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho biết, 2 tháng gần đây đơn vị tiếp nhận điều trị.
Gần 30 bệnh nhi nhiễm kép COVID-19 và sốt xuất huyết cả ở tp hcm và các tỉnh lân cận chuyển đến.
Tuy nhiên, thực tế có hai tình huống xảy ra, một là trẻ nhiễm hai bệnh cùng lúc hoặc nhiễm sốt xuất huyết.
Sau khi đã khỏi Covid-19 và đang bị MISC. Do đó, có thể trẻ sẽ diễn tiến nặng bởi cả hai bệnh.
Hoặc bởi một bệnh tấn công mạnh hơn.
Tùy từng trường hợp.
Biểu hiện triệu chứng của bệnh nào nặng, các bác sĩ sẽ ưu tiên điều trị bệnh đó.
Đồng thời thận trọng theo dõi diễn tiến bất lợi giữa các phương pháp điều trị.
Bác sĩ Tiến nói, thực tế ghi nhận virus gây sốt xuất huyết là mối nguy lớn hơn với trẻ em.
Khi dễ vào sốc, biến chứng xuất huyết tiêu hóa, nội tạng, tổn thương đa cơ quan.
Còn Covid-19 tấn công trẻ khá nhẹ, chỉ khoảng 1% trở nặng.
Ngoài ra, có trường hợp cả hai bệnh cùng hợp lực tấn công trẻ nặng nề.
Song ít gặp, bác sĩ Tiến cho biết.
Mặc dù vậy, đây là tình huống rất nguy hiểm cho trẻ cũng như gây khó khăn cho quá trình điều trị.
Nguyên nhân là COVID-19 gây tổn thương phổi, viêm phổi làm suy hô hấp.
Còn sốt xuất huyết gây sốc, suy giảm chức năng hệ tuần hoàn.
Khi cơ thể bị tổn thương nặng nề cả hệ hô hấp và tuần hoàn.
Các bác sĩ phải tính toán cân nhắc sử dụng các thuốc.
Các phương pháp điều trị để tránh khỏi bệnh này, nặng bệnh kia.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tuấn, trưởng khoa sốt xuất huyết Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho hay.
Sốt xuất huyết gây rối loạn đông máu, chảy máu.
Trong khi đó, Covid-19 gây tăng đông, hình thành cục máu đông.
Điều trị COVID-19 bằng thuốc kháng đông như thông thường sẽ làm tình trạng chảy máu nặng nề hơn.
Nếu bệnh nhân đang bị cả sốt xuất huyết.
Ngược lại, các phương pháp điều trị sốt xuất huyết bằng truyền máu.
Truyền dịch, huyết tương, tiểu cầu nếu bệnh nhân mắc covid mười chín đang có triệu chứng đường hô hấp.
Viêm phổi sẽ khiến bệnh nhân khó thở, nhanh suy hô hấp hơn.
Theo bác sĩ Tiến, đến nay chưa có nhiều nghiên cứu dữ liệu về đồng nhiễm COVID-19 và sốt xuất huyết.
Do đó chưa thể khẳng định mức độ nguy hiểm ở người lớn và trẻ em.
Tuy nhiên, bác sĩ khuyến cáo thực tế người bệnh có nguy cơ trở nặng.
Thậm chí tử vong cao hơn nếu hai bệnh cùng biến chứng nặng, không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Ngoài ra, tình trạng thừa cân béo phì có bệnh nền cũng là yếu tố nguy cơ khiến cả hai bệnh diễn tiến nặng.
Do đó, dù là người lớn hay trẻ em thì cũng không được xem nhẹ các biện pháp phòng tránh dịch bệnh.
Tránh nguy cơ dịch chồng dịch.
Mùa mưa năm nay tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận đến sớm, do đó dịch sốt xuất huyết đang bùng phát và lan rộng.
Theo dự đoán của các chuyên gia, năm 2022, sốt xuất huyết có thể bùng phát thành dịch.
Đỉnh dịch rơi vào tuần thứ 25, 26 của năm, khoảng tháng 6 tháng 7.
Theo ý kiến của các chuyên gia dịch tễ, cứ 4 đến 5 năm thì sốt xuất huyết dengue lại bùng lên thành dịch một lần.
Đợt dịch sốt xuất huyết lớn nhất tại tp hcm gần đây là vào năm 2019 và có tới 65.000 ca nhiễm.
Theo chu kỳ thì năm 2022, sốt xuất huyết có thể lại gây ra trận dịch lớn.
Đỉnh dịch có thể rơi vào khoảng tháng 6, tháng 7.
Miền Nam có thời tiết nóng ẩm nên dịch sốt xuất huyết lưu hành quanh năm.
Bùng phát mạnh vào mùa mưa.
Thường gặp ở cả trẻ em và người lớn.
Hiện trung bình Bệnh viện Nhi đồng thành phố và Nhi đồng 1 có 40 60 trẻ điều trị nội trú mỗi ngày.
Khoảng 10% bệnh nhi bị sốc sốt xuất huyết kèm tổn thương gan thận, xuất huyết tiêu hóa.
Suy hô hấp v v phải điều trị tích cực.
Một số trẻ cùng nhiễm COVID-19 và sốt xuất huyết hoặc sốt xuất huyết sau khi khỏi COVID-19.
Còn thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Quy, Phó trưởng khoa nhiễm Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm cho biết.
Trong 4 tháng đầu năm 2022, bệnh viện đã tiếp nhận 2.006 lượt khám sốt xuất huyết.
Tăng 40% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó có 154 ca nặng cần cấp cứu chiếm 17% số ca nhập viện.
Tới nay, số ca nhập viện và trở nặng vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Để phát hiện và điều trị bệnh kịp thời, nhất là đồng nhiễm COVID-19 và sốt xuất huyết.
Các chuyên gia lưu ý người dân theo dõi các triệu chứng bất thường về sức khỏe.
Ngoài một số triệu chứng chung như sốt, đau mỏi cơ, mệt mỏi thì hai bệnh có dấu hiệu khác nhau.
Nếu sốt cao đột ngột trên 2 ngày, kèm xuất huyết tự nhiên như nôn ói, chảy máu mũi, máu răng.
Đi cầu phân đen, chảy máu âm đạo bất thường, v v.
Cần đến cơ sở y tế khám xét nghiệm xem có nhiễm virus dengue gây sốt xuất huyết hay không.
Nếu có thêm ho, đau họng, nghẹt mũi, sổ mũi, hắt hơi, mất khứu giác, vị giác, khó thở, v v.
Cần làm xét nghiệm covid mười chín.
Sốt xuất huyết hiện chưa có vaccine phòng bệnh.
Để sốt xuất huyết không có nguy cơ trở thành đại dịch lớn trong năm 2022.
Thì chúng ta cần vệ sinh sạch môi trường sống như loại bỏ các dụng cụ chứa nước.
Chai, lọ, vỏ dừa, lốp xe để ngửa, không tạo môi trường cho mũi dengue sinh sôi.
Ngủ màn, mặc quần áo dài tay, thoa kem xua mũi để chống mũi đốt.
Với covid mười chín thì nên tiêm chủng vaccine đầy đủ 5K, ăn uống bổ sung dinh dưỡng.
Tập thể dục tăng cường đề kháng.
Người dân tuyệt đối không nên tự đoán bệnh, tự truyền dịch, uống kháng đông, kháng viêm tại nhà.
Có thể dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy dịch sốt xuất huyết cũng nguy hiểm không kém dịch COVID-19.
Và khi phòng sốt xuất huyết, chúng ta vẫn nên chống dịch song song.
Hy vọng với những thông tin mà chúng tôi vừa truyền tải sẽ hữu ích cho sức khỏe của quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.